Chiều ngày 8 tháng 2, tức ngày 4 Tết Kỷ Hợi 2019, Ủy ban nhân dân thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Kỷ Hợi 2019.
Đây là hoạt động lễ hội được thành phố Tuyên Quang tổ chức hàng năm vào dịp đầu xuân, thu hút hàng vạn người dân và du khách.
Tham gia hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Kỷ Hợi 2019 có 13 đơn vị xã phường trên địa bàn thành phố.
Với gần 400 vận động viên, mỗi đội đua phải trải qua một vòng đua trên sông Lô với độ dài 5 km.
Hội đua thuyền trên sông Lô là lễ hội sông nước độc đáo của nhân dân thành phố Tuyên Quang, được lưu truyền từ xa xưa.
Thể hiện sự mạnh mẽ, tinh thần thượng võ và khát khao chinh phục sông nước của người dân thành phố Tuyên Quang.
Tạo nên bản sắc văn hóa của vùng đất và con người xứ Tuyên.